Tối ngày 15 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 h ngày 14 tháng 11 đến 18 h ngày 15 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 289 ca bệnh.
Trong đó 47 ca cộng đồng, 178 ca tại khu cách ly và 64 ca ở khu phong tỏa.
Đây là số ca nhiễm kỷ lục mà Hà Nội ghi nhận trong một ngày từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát.
89 ca covid mười chín mới trên phân bố tại 19 trên 30 quận huyện.
Cụ thể, Gia Lâm 24 ca, Hai Bà Trưng 17 ca, Hoàng Mai 16 ca, Thanh Xuân 12 ca, Quốc Oai 10 ca, Mê Linh 10 ca, Chương Mỹ, Long Biên, mỗi quận 8 ca, Cầu Giấy 7 ca, Thanh Oai 6 ca, Bắc Từ Liêm 6 ca, Đống Đa 5 ca, Thường Tín 4 ca, Phú Xuyên, Hoài Đức, Tây Hồ mỗi quận 3 ca, Thanh Trì 2 ca, Phúc Thọ và Sóc Sơn mỗi nơi 1 ca.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng số 6.331 ca covid mười chín, trong đó 2.318 ca cộng đồng, 4.013 ca đã được cách ly.
Ngày 15 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai đã ban hành thông báo về việc tạm thời dừng hoạt động tại trụ sở Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân phường để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, thời gian tạm thời dừng hoạt động từ ngày 15 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, trong ngày 14 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt nhận được thông tin một cán bộ văn phòng Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt đã tiêm hai mũi vaccine phòng COVID-19, mắc COVID-19.
Qua công tác điều tra dịch tễ đã xác định 11 trường hợp F1.
Ông Nguyễn Xuân Trinh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt cho biết, ngay khi nhận thông tin, phường đã triệu tập gần 80 người, gồm cán bộ, công chức, người lao động và những trường hợp liên quan đến lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng thời, yêu cầu toàn bộ cán bộ, công chức, người lao động của phường sau khi lấy mẫu xét nghiệm xong ở lại cách ly luôn tại trụ sở Ủy ban Nhân dân phường để chờ kết quả từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt cũng đã ban hành thông báo tìm người có tiếp xúc với cán bộ kể trên.
Theo đó, toàn bộ những ai tiếp xúc gần hoặc trực tiếp với F và 11 F1 từ ngày mười đến ngày 14 tháng 11 phải tự cách ly tại nhà, đồng thời nhanh chóng liên hệ, khai báo thông tin với trạm y tế địa phương hoặc cơ sở y tế gần nhất để được hướng dẫn và tư vấn.
Trong thời gian tạm thời dừng hoạt động tại trụ sở phường Hoàng Liệt để phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân phường cử một cán bộ không liên quan đến người nhiễm COVID-19 ngồi tại phòng bảo vệ để kịp thời giải quyết đối với các thủ tục hành chính cấp thiết của người dân, ông Trinh cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Phúc Thọ, Hà Nội sáng ngày 15 tháng 11 thông báo tìm người đã đi trên xe buýt 70A hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy trong khoảng thời gian từ 5 giờ đến 7 giờ, hướng Cầu Giấy thị xã Sơn Tây trong khoảng thời gian 16 giờ đến 18 giờ các ngày từ ngày 7 đến ngày 13.
Người đã đi tuyến xe buýt trong các khoảng thời gian trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 0241022 nhánh 2 0969.